Mới đây, truyền thông Nga đưa tin dữ liệu hộp đen xác nhận rằng chiếc máy bay vận tải quân sự của Nga bị rơi khi chở tù binh Ukraine vào tuần trước đã bị bắn hạ có chủ ý.
Máy bay đã bị rơi ở vùng Belgorod của Nga, giáp với biên giới Ukraine vào ngày 24 tháng 1. Tất cả những người trên máy bay đều thiệt mạng trong vụ tai nạn máy bay này.
Bộ Quốc phòng Nga khẳng định chiếc máy bay đã bị lực lượng Ukraine bắn hạ và Kiev cho biết họ đã được thông báo trước rằng máy bay sẽ vận chuyển tù binh để trao đổi tù nhân.
Vào cuối ngày 24 tháng 1, trong khi cuộc điều tra đang diễn ra, một nguồn tin trong cơ quan an ninh Nga cho biết dữ liệu thu được từ hộp đen của máy bay đã loại trừ tất cả các kịch bản khác có thể xảy ra về vụ tai nạn và xác nhận rằng máy bay đã chịu ảnh hưởng từ tác động bên ngoài.
Theo đó, nó đã bị bắn rơi trên không trung. Nguồn tin cũng cho biết và lưu ý rằng việc phân tích dữ liệu hộp đen sắp hoàn tất.
Tổng thống Ukraine Zelensky đã từ chối xác nhận lực lượng của nước này chịu trách nhiệm về việc bắn hạ máy bay và kêu gọi một cuộc điều tra quốc tế về vụ rơi máy bay này.